Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Và Phó Chánh án Tòa án nhân dân tối cao cho ba đồng chí.
Cùng tham dự còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và đại diện các bộ ngành tư pháp và nội chính trung ương.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Với ông Lê Hồng Quang, Nguyễn Văn Tiến, trao quyết định bổ nhiệm chức vụ có thời hạn với các ông.
Nguyễn Trí Tuệ, Lê Hồng Quang giữ chức Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước chúc mừng các đồng chí được bổ nhiệm thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Và Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, chức danh, chức vụ tư pháp cao quý, đầy trọng trách.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Đây là vinh dự lớn lao nhưng trách nhiệm cũng rất nặng nề đối với các đồng chí được bổ nhiệm hôm nay.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu người thẩm phán phải có trách nhiệm tự hoàn thiện mình.
Hình ảnh của người thẩm phán phải thực sự là tấm gương về đức tính thanh liêm, cương trực và nhân hậu.
Do đó, việc tự rèn luyện, tu dưỡng để nâng cao đạo đức nghề nghiệp của người thẩm phán.
Phải tiến hành thường xuyên, liên tục trong suốt quá trình công tác.
Tại cơ quan, nơi cư trú và phải nỗ lực phấn đấu suốt đời.
Từ công việc hàng ngày qua các mối quan hệ xã hội, quan hệ với đồng nghiệp.
Tiếp xúc với đương sự, bị can, bị cáo, nhất là qua các phiên tòa xét xử.
Các đồng chí phải nhìn nhận, đánh giá lại mình, nêu cao tinh thần phê bình và tự phê bình.
Vượt qua cám dỗ của mặt trái kinh tế thị trường, không để phần tử xấu mua chuộc.
Trong mọi hoàn cảnh luôn xứng đáng với vị thế cao cả của người thẩm phán.
Đối với các đồng chí được bổ nhiệm chức vụ Phó Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Chủ tịch nước yêu cầu cần nỗ lực cùng tập thể lãnh đạo Tòa án nhân dân tối cao.
Xây dựng Tòa án nhân dân các cấp ngày càng trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ được giao.